Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu thi hành quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với ông Đặng Thanh Minh, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Xuyên Mộc, ông Huỳnh Bách Thắng, nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện.
Ông Nguyễn Văn Triệu, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Bình Châu, huyện Xuyên Mộc và ông Phạm Văn Thảo, nguyên cán bộ địa chính xã.
Về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng liên quan đến lĩnh vực quản lý đất đai.
Theo hồ sơ vụ án, năm 2015, các bị can đã có nhiều sai phạm trong đề xuất tham mưu chỉnh lý bản đồ địa chính, hoàn thiện hồ sơ.
Thủ tục cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, hợp thửa tách thửa, cho phép chuyển nhượng quyền sử dụng đất sai quy định.
Đối với 6 thửa đất tại khu vực quy hoạch khu du lịch và dân cư Láng Hàng, xã Bình Châu, huyện Xuyên Mộc, gây thất thoát cho tài sản của nhà nước.
Trong đó, cơ quan điều tra xác định ông Đặng Thanh Minh trong lúc còn đương chức đã ký các quyết định chỉnh lý bản đồ.
Hồ sơ địa chính xã Bình Châu vượt thẩm quyền, ký quyết định cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho ba hộ dân không đúng quy định.
Tháng 10 năm 2019, Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy đã ra quyết định thi hành kỷ luật đối với ông Minh, hình thức khiển trách.
Ông Huỳnh Bách Thắng, nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện cũng đã làm trái quy định trong công tác tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện Xuyên Mộc.
Ban hành chứng nhận quyền sử dụng đất và chuyển mục đích sử dụng đất không đúng quy định.
Ông Nguyễn Văn Triệu, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Bình Châu bị xác định thiếu trách nhiệm trong xác minh nguồn gốc đất.
Lấy ý kiến khu dân cư, kiến nghị cho phép chỉnh lý đất công thành đất hộ gia đình, dẫn đến việc cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất không đúng quy định của pháp luật.
Cơ quan công an xác định việc cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho 6 thửa đất sai quy định đã dẫn đến việc chuyển nhượng 4 thửa đất.
Tổng diện tích 1.702 m hai, được cấp giấy sai quy định không thể thu hồi, gây thiệt hại cho nhà nước gần.